Trong 6 tháng đầu năm, xuất khẩu dây dép là ngành chịu tác động tiêu cực từ dịch bệnh COVID-19.
Khiến kim ngạch xuất khẩu giảm đến 6,7%. Các doanh nghiệp sản xuất gặp khó khăn kép từ cả hai phía.
Là do thiếu hụt nguồn nguyên liệu nhập khẩu và xuất khẩu bị gián đoạn tại các thị trường xuất khẩu chính.
Nhất là thị trường Mỹ, châu Âu. Tuy nhiên đến nay, trước những thành công đạt được từ công tác phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Cộng thêm các cam kết cắt giảm thuế quan ngay khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu sắp có hiệu lực.
Sẽ là đòn bẩy quan trọng để thu hút đơn hàng xuất khẩu giày dép từ các thị trường châu Âu.
Do đó, Bộ Công Thương dự báo kim ngạch xuất khẩu giày dép từ nay đến cuối năm sẽ đạt mức tăng trưởng trở lại.
Doanh nghiệp cần nắm bắt cơ hội để có thêm khách hàng, đẩy mạnh sản xuất và xuất khẩu ngay.
Khi dịch bệnh COVID-19 được khống chế tại các thị trường xuất khẩu chính.